Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã họp trực tuyến với 15 tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Và 9 tỉnh vùng Bắc Bộ và Trung Bộ bàn giải pháp ứng phó với cơn bão số 2.
Dự kiến bão sẽ đổ bộ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong thời gian từ 1 giờ đến 7 giờ sáng mai, ngày 17 tháng 7.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 2 có quỹ đạo khá ổn định và có xu hướng mạnh lên nhanh.
Bão có vùng lõi rộng nên khi đổ bộ sẽ gây mưa cường suất lớn cho toàn vùng Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.
Dự kiến tâm bão sẽ áp sát bờ biển và đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong khoảng thời gian từ 1 giờ đến 7 giờ sáng ngày 17 tháng 7.
Khi bão vào giữa vịnh Bắc Bộ, bão mạnh cấp 9, gió giật cấp 10, cấp 11, cường độ khi đổ bộ vào bờ mạnh cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Đáng lo ngại là hiện toàn vùng Bắc Bộ vừa gieo cấy xong hơn 200.000 hecta lúa mùa.
Nếu ngập úng rất khó khôi phục lại sản xuất.
Trong khi đó, vùng bão ảnh hưởng có hơn 1.000 hồ chứa có nguy cơ mất an toàn.
Riêng tỉnh Thanh Hóa có 121 hồ sung yếu, tỉnh Hà Tĩnh có 8 hồ đang thi công.
Riêng công trình hồ Ngàn Trươi, đây là năm đầu tiên tích nước.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương từ Hải Phòng đến Quảng Bình triển khai cấm biển.
Mọi công tác phòng chống trên đất liền phải hoàn tất trước 17 giờ chiều ngày 16 tháng 7.